Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển du lịch vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long bao gồm địa giới hành chính thành phố Cần Thơ và 12 tỉnh trong khu vực có diện tích tự nhiên trên 40 km.
Cụ thể đến năm 2020, đồng bằng sông Cửu Long đón khoảng 34 triệu lượt khách, trong đó có khoảng 3,5 triệu lượt khách quốc tế. Phấn đấu đến năm 2030 đón khoảng 52 triệu lượt khách, trong đó khoảng 6,5 triệu lượt khách quốc tế.